Kính chào quý vị khán giả đã đến với kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật tin tức mới nhất gửi tới quý vị. Thưa quý vị, thông tin về ca lây nhiễm cộng đồng mới phát hiện trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh vào hôm nay, mùng 5 tháng 11. Tỉnh Hà Tĩnh đã lập tức cho hơn 30.000 học sinh tạm ngừng đến.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại thành phố Hà Tĩnh, trong sáng cùng ngày, có 7 trường thông báo nghỉ học đến phụ huynh và học sinh. Lãnh đạo trường tiểu học Nguyễn Du, thành phố Hà Tĩnh cho biết, sau khi nhận được thông tin có 3 ca nhiễm COVID-19 cộng đồng, trong sáng ngày 5 tháng 11, nhà trường đã cho toàn bộ học sinh nghỉ học để đảm bảo an toàn.
Sau khi truy vết, nhà trường xác định có 41 F1, trong đó có 4 giáo viên liên quan đến các ca nhiễm trong ngày 4 tháng 11.
Việc cho học sinh đi học lại sẽ chờ đến khi có thông báo tiếp theo.
Vị lãnh đạo trường tiểu học Nguyễn Du thông tin, trước đó vào chiều ngày 4 tháng 11.
Tỉnh Hà Tĩnh đã ghi nhận 3 ca nhiễm mới trong cộng đồng.
Đều là nhân viên quán Bull BBQ có địa chỉ tại khu liền kề 56.
Khu đô thị Vinhome, thành phố Hà Tĩnh.
Cụ thể lịch trình 3 ca nhiễm như sau.
Bệnh nhân nữ NTG sinh năm 2002 là ngành chức năng Hà Tĩnh đã lấy và xét nghiệm RT-PCR 474 mẫu liên quan.
Qua xét nghiệm 350 mẫu đã có 6 mẫu dương tính với SARS-CoV-2.
Sinh viên trường Đại học Hà Tĩnh có địa chỉ tại thôn 3, xã Bình An, huyện Lộc Hà.
Địa chỉ nơi ở phòng 301, nhà A1, khu ký túc xá Đại học Hà Tĩnh.
Bệnh nhân 4 tuần không về nhà.
Hàng ngày đi học trực tiếp, có tiếp xúc với các bạn trong lớp tại trường Đại học Hà Tĩnh.
17 giờ tối hàng ngày đi làm cùng với hai bạn cùng phòng tại quán Bull BBQ, làm việc xong về phòng không đi đâu.
Ngày 31 tháng 10, khoảng 8 giờ 30 phút đến 15 giờ, LTG làm việc tại rạp chiếu phim CGV Vincom Hà Tĩnh.
2 ngày gần đây bệnh nhân có biểu hiện ho nên tự đi mua thuốc tại hiệu thuốc gần trường Đại học Hà Tĩnh, không nhớ tên.
Sáng 4 tháng 11, bệnh nhân đi test nhanh tại CDC Hà Tĩnh cho kết quả dương tính.
Sau đó được lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Bệnh nhân nữ DTH sinh năm 1987, có địa chỉ tại thôn 2 xã Sơn Hồng, Hương Sơn, địa chỉ nơi ở quán Bull BBQ.
Hơn một tháng này, bệnh nhân không về quê, không đi đâu, hàng ngày ở và làm việc tại quán, chỉ tiếp xúc với nhân viên quán.
Ngày 3 tháng 11, bệnh nhân xuất hiện mệt mỏi.
Sáng 4 tháng 11, khoảng 10 giờ đi ăn sáng tại quán bún bò Huế, đường Hồng Liên 6, khu Vincom.
Sau đó đi test nhanh tại CDC Hà Tĩnh cho kết quả dương tính.
Kết quả xét nghiệm RT-PCR cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Bệnh nhân nam TGK sinh năm 1995, có địa chỉ tại thôn Hồng Nguyệt, xã Thuận Lộc, thị xã Hồng Lĩnh.
Địa chỉ nơi ở trọ số 20 đường Nguyễn Hằng Chi, thành phố Hà Tĩnh.
Bệnh nhân lâu nay không về quê, chỉ ở phòng trọ cùng với ba người, đều làm nhân viên quán Bull BBQ.
Hàng ngày từ 7 giờ đến 8 giờ bệnh nhân đi tập ở phòng tập gym Green.
Gần đường Hồ Chi Phấn, thành phố Hà Tĩnh.
Ngày 3 tháng 11, khoảng 9 giờ đi mua bún tại quán bún bò Huế, đường Hồng Liên 6, khu Vincom.
Có tiếp xúc với hai nhân viên của quán.
Anh TGK có đeo khẩu trang.
Sau đó anh TGK đi mua thuốc tại quầy thuốc Tây Thành Sen.
Đối diện với quán karaoke Ruby, đường Hàm Nghi, thành phố Hà Tĩnh.
Mua sữa tại quán tạp hóa gần phòng trọ và đi thẳng lên quán Bull BBQ ở tại quán cho đến 23 giờ đêm rồi về phòng trọ.
Trong ngày 3 tháng 11.
Bệnh nhân xuất hiện sốt và mệt mỏi.
Lúc 8 giờ 30 phút ngày 4 tháng 11.
Anh TGK đi mua bún tại quán bún bò Huế, đường Hồng Liên 6, khu Vincom mang về.
Sau đó lên quán Bull BBQ có tiếp xúc với mấy người giao hàng cho quán.
Sau đó anh TGK đi test nhanh tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Tĩnh, cho kết quả dương tính.
Anh TGK được lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ngay sau khi phát hiện ba trường hợp mắc covid mười chín.
Thành phố Hà Tĩnh đã tiến hành.
Lập chốt phong tỏa khu vực quán nơi ba nhân viên làm việc.
Đồng thời khẩn trương thiết lập 15 điểm test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2.
Tại 15 phường xã trên địa bàn và phát thông báo để người dân chủ động khai báo y tế.
Tiếp tục phối hợp truy vết, khoanh vùng và kiểm soát ổ dịch.
Chiều và đêm mùng 4 tháng 11.
Ngành y tế tổ chức lấy 474 mẫu để xét nghiệm RT-PCR.
Trong đó thành phố Hà Tĩnh 182 mẫu, Cẩm Xuyên 43 mẫu, Lộc Hà 18 mẫu, Thạch Hà 217 mẫu.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Tĩnh đã xét nghiệm 350 mẫu.
Trong đó có 6 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 là nhân viên quán Bull BBQ.
Hoặc đã từng tiếp xúc trực tiếp với nhân viên quán.
Liên quan đến 3 ca mắc covid mười chín ngày 4 tháng 11 năm 2021.
Tại quán Bull BBQ nằm trong khu liền kề 56 của khu đô thị Vinhomes Hà Tĩnh.
CDC Hà Tĩnh thông báo tìm người đến tất cả 5 địa điểm.
Theo từng khoảng thời gian cụ thể như sau.
Quán Bull BBQ khu liền kề 5.
Khu đô thị Vinhomes Hà Tĩnh từ ngày 27 tháng 10 đến mùng 4 tháng 11.
Rạp chiếu phim CGV Vincom Hà Tĩnh khoảng 8 giờ 30 đến 15 giờ ngày 31 tháng 10.
Phòng tập gym Green sau đường Hồ Chi Phấn, thành phố Hà Tĩnh từ 7 giờ đến 8 giờ ngày 27 tháng 10 đến nay.
Quán bún bò Huế đường Hồng Liên 6, khu Vincom khoảng 9 giờ ngày 3 tháng 11.
Vào khoảng 10 giờ ngày 4 tháng 11.
Quầy thuốc Thành Sen đối diện quán karaoke Ruby, đường Hàm Nghi, khoảng hơn 9 giờ ngày.

Những người đến các địa điểm và thời gian trên liên hệ ngay với cơ quan y tế địa phương.
Để được tư vấn hỗ trợ hoặc gọi đường dây nóng của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Tĩnh 0961 202.

Ngay sau khi phát hiện các ca bệnh, CDC Hà Tĩnh đã phối hợp với lực lượng chức năng địa phương.
Tiến hành điều tra truy vết các trường hợp tiếp xúc với các ca bệnh.
Đồng thời triển khai khẩn cấp các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Và làm các thủ tục cần thiết để đưa các bệnh nhân đi cách ly, điều trị.
Thưa quý vị, cũng trong địa bàn tỉnh Hà Tĩnh, huyện Can Lộc cũng phải cho gần 500 học sinh.
Của trường tiểu học Phú Lộc nghỉ học vì có liên quan đến ca nhiễm mới trong cộng đồng.
Được biết, nguyên nhân được xác định là do người bán xôi trước cổng trường tiểu học Phú Lộc.
Đưa thức ăn cho hai F về từ tp hcm.
Lãnh đạo trường tiểu học Phú Lộc, huyện Can Lộc, Hà Tĩnh cho biết.
Sau khi nhận được thông tin bà Hát bán xôi trước cổng trường.
Thường xuyên đưa thức ăn cho hai f do không thể truy vết hết số học sinh liên quan.
Nên sáng nay nhà trường buộc phải tạm thời cho toàn bộ học sinh nghỉ học.
Hiện tại nhà trường đang chờ kết quả xét nghiệm PCR của các em là F1, F2.
Nếu những em này có kết quả âm tính thì nhà trường sẽ cho các học sinh còn lại đi học bình thường.
Đồng thời đảm bảo quy định 5K của Bộ Y tế, vị lãnh đạo này thông tin.
Trước đó tại xã Phú Lộc, hai người dân từ tp hcm trở về và được cách ly tập trung tại trạm y tế xã.
Đến ngày 3 tháng 11, lực lượng y tế phát hiện hai người này đều mắc covid mười chín.
Kết quả truy vết xác định.
Ba học sinh trường tiểu học Phú Lộc cũng từ các tỉnh phía Nam trở về.
Vừa hoàn thành cách ly 14 ngày tại đây hôm 29 tháng 10 và đã quay lại trường học.
Ba học sinh này có tiếp xúc với 2 ca f.
Tiếp đó bà Hát bán xôi trước cổng trường tiểu học Phú Lộc cũng trở thành F1 do thường đưa đồ ăn đến cho hai người này.
Khi bà Hát trở thành F1, công tác truy vết gặp nhiều khó khăn.
Nên địa phương phải cho toàn trường nghỉ học để xác minh những học sinh đã tiếp xúc với bà Hát.
Hiện trường tiểu học Phúc Lộc đã.
Phối hợp với lực lượng chức năng truy vết được 149 học sinh F2.
Trong đó 102 trường hợp là F2 của ba học sinh F1 và 47 trường hợp F2 của bà Hát.
Như vậy, tính đến ngày 10 tháng 7 năm 2021 đến nay, toàn tỉnh có 45 ca cộng đồng.
Và 349 ca f từ tp hcm, Bình Dương trở về trên địa bàn tỉnh và được cách ly ngay.
Tổng số ca mắc trên địa bàn toàn tỉnh cộng dồn từ mùng 4 tháng 6 đến nay là 538 ca.
Có 69 bệnh nhân chuyển Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Bệnh nhân đã được điều trị khỏi bệnh, trong đó có 64 ca tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Và 436 ca tại Hà Tĩnh, 5 ca tử vong.
Tính đến thời điểm hiện tại, toàn tỉnh đang có 23 bệnh nhân đang được cách ly.
Điều trị tại cơ sở y tế.
Thưa quý vị, không chỉ Hà Tĩnh mà các tỉnh miền Trung cũng đều phải cẩn trọng.
Trước nguy cơ bùng phát dịch, đặc biệt là sau khi có nhiều người trở về quê.
Từ các tỉnh thành khác trên cả nước.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất.
Để gửi tới quý vị khán giả. Còn bây.
Giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.